Sau hơn 2 tháng nới lỏng giãn cách, số ca mắc mới liên tục tăng ở hầu hết các quận huyện, số ca nặng tử vong cũng tăng.
Khi ca mắc mới tăng cao, tỷ lệ bệnh nặng nhiều, ca tử vong sẽ cao hơn.
Cụ thể, giai đoạn thấp điểm tử vong vì COVID-19 tại thành phố chỉ còn 26 ca, nhưng đến nay có ngày hơn 90 ca tử vong.
Trước thực tế trên, Sở Y tế đang đánh giá lại các biện pháp triển khai trong công tác phòng chống dịch.
Theo bác sĩ Nguyễn Hữu Hưng, số F đang quản lý trên địa bàn thành phố.
Tính đến ngày 8 tháng 12 khoảng 90.000 trường hợp.
Ngưỡng chịu đựng trong chăm sóc điều trị F trên địa bàn tp hcm là 120 f.
Dịch đang có xu hướng gia tăng, nếu quá mức trên sẽ dẫn đến quá tải gây khó khăn cho điều trị.
Ngành y tế đang tập trung triển khai các biện pháp khống chế F thấp dưới ngưỡng chịu đựng càng thấp càng tốt để kiểm soát được dịch bệnh.
Bác sĩ Hữu Hưng nói, trên cơ sở phân tích các trường hợp tử vong cho thấy tỷ lệ tử vong nhiều nhất là lứa tuổi trên 50.
Ngay cả những người trẻ tuổi nếu mắc bệnh nền cũng là nguyên nhân đưa đến tử vong rất cao.
Hầu hết người tử vong có bệnh nền. Mặc dù số liệu công bố tỷ lệ tiêm vaccine rất cao ở từng thời điểm.
Tuy nhiên, rất nhiều người tử vong chưa được tiêm hoặc chưa tiêm hai liều đầy đủ.
Xác định nhiệm vụ bảo vệ nhóm nguy cơ là hành động khẩn cấp phải thực hiện.
Sở Y tế đã đề xuất và được Ủy ban Nhân dân tp Hcm phê duyệt kế hoạch thực hiện chiến dịch bảo vệ nhóm nguy cơ.
Ngành y tế đang phối hợp với các địa phương lập danh sách ưu tiên chăm sóc.
Theo dõi cho những người trên 65 tuổi, người bệnh nặng nằm liệt giường, người bệnh thận, bệnh phổi mạn tính.
Danh sách lập đến đâu sẽ triển khai tiêm nhắc lại vaccine đến đó để tăng cường bảo vệ cho người thuộc nhóm nguy cơ.
Chiến dịch bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ sẽ thực hiện từ nay đến hết tháng 12 năm 2021.
Mới đây, ông Nguyễn Văn Hiếu, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đã cho biết.
Lý do việc thành phố Hồ Chí Minh tạm hoãn.
Cho học sinh lớp 1 và trẻ mầm non đến trường.
Xin mời quý vị cùng tìm hiểu ngay sau đây.
Chia sẻ tại cuộc họp Hội đồng Nhân dân tp Hcm, ông Nguyễn Văn Hiếu cho biết.
Theo kế hoạch, Tp hcm sẽ tổ chức thí điểm cho học sinh lớp 1, 9 và 12 đến trường học trực tiếp từ ngày 13 tháng 12.
Sau đó một tuần trẻ mầm non lứa 5 tuổi sẽ đến trường.
Giai đoạn ban hành kế hoạch, Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế đã có hướng dẫn xây dựng kế hoạch tổ chức đi học.
Và đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Tuy nhiên sau đó qua quá trình trao đổi thông tin với phụ huynh, Sở nhận được phản hồi về số phụ huynh đồng thuận.
Cho học sinh lớp 9 và 12 cao nhưng học sinh lớp 1 lại có tỷ lệ thấp.
Chỉ khoảng 30% đồng ý cho học sinh lớp 1 đi học lại do tình hình diễn biến phức tạp.
Trước tình hình này, Sở đã có tờ trình Ủy ban nhân dân tp hcm đề xuất nghiên cứu thêm.
Chưa cho trẻ mầm non lứa 5 tuổi và học sinh lớp 1 đi học trở lại.
Sở cũng chỉ đạo các trường xây dựng.
Kế hoạch đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Trường nào được các quận huyện xác định an toàn mới tổ chức dạy học.
Sau 2 tuần thực hiện thí điểm cho học sinh lớp 9 và 12 đến trường, nếu thực hiện tốt.
Sở sẽ có tham mưu Ủy ban Nhân dân tp hcm mở rộng dần đối tượng được thí điểm.
Sau đó là toàn bộ học sinh dần dần sẽ được đến trường.
Bên cạnh tổ chức thí điểm cho học sinh lớp 9 và 12 đi học trực tiếp.
Sở Giáo dục Đào tạo cũng hướng dẫn các trường tổ chức song song học trực tiếp và trực tuyến.
Đảm bảo những học sinh không đến trường vẫn được thầy cô giáo chăm sóc.
Dù phương án nào các em vẫn thực hiện liên tục quá trình học tập của mình.
Ngoài ra, ông Hiếu cũng cho biết Sở dự kiến lùi thời gian kiểm tra học kỳ 1 đến 20 tháng 1 năm 2022.
Sau khi tp hcm công bố kế hoạch cho học sinh lớp 1 đi học lại.
Từ ngày 13 tháng 12, các trường tiểu học đã đồng loạt thực hiện khảo sát.
Lấy ý kiến phụ huynh về việc cho con đi học lại.
Nhiều phụ huynh cho biết do còn e ngại tình hình.
Dịch bệnh COVID-19 ở thành phố Hồ Chí Minh hiện nay.
Hơn nữa, trẻ đã học gần hết học kỳ 1.
Nên phụ huynh không mong muốn con mình đi học lại trong thời điểm này.
Theo kết quả khảo sát của Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm.
Cho đến ngày 5 tháng 12, với 121.759 trên 131.244 phụ huynh lớp 1 tham gia đợt khảo sát.
Nhưng chỉ có 36.316 học sinh, 29,82% phụ huynh đồng ý cho con đi học trực tiếp.
Số còn lại chưa đồng ý.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên nhìn nhận năm 2021 là năm rất đặc biệt.
Chưa từng có tiền lệ khi thành phố phải ứng phó với đại dịch Covid-19.
Với biến thể Delta lây lan rất nhanh, nguy hiểm, diễn biến phức tạp, khó lường.
Điều này đã buộc thành phố Hồ Chí Minh phải áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội và y tế.
Để ngăn chặn lây nhiễm ra cộng đồng, đặt mục tiêu bảo vệ sức khỏe.
Và tính mạng người dân lên trên hết, trước hết.
Sau gần 5 tháng, toàn hệ thống chính trị và nhân dân thành phố.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo sâu sát, quyết liệt của Đảng và Nhà nước.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Sự hỗ trợ to lớn từ các ban, bộ ngành địa phương, cả nước.
Đặc biệt là sự đoàn kết chung sức, đồng cam cộng khổ.
Thắt lưng buộc bụng của từng người dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Cuối tháng 9 năm 2021, thành phố đã cơ bản kiểm soát dịch bệnh.
Và từng bước chuyển sang trạng thái bình thường mới.
Song thành phố Hồ Chí Minh cũng phải chịu tổn thất rất nặng nề.
Nhiều người đã không thể vượt qua, kinh tế xã hội tụt giảm nghiêm trọng.
Nhiều chỉ tiêu không đạt kế hoạch và lần đầu tiên tổng sản phẩm GRDP của thành phố.
Tăng trưởng âm 5,9.
Việc làm, đời sống của hàng triệu người bị ảnh hưởng nặng nề.
Công tác an sinh xã hội tuy đã hết sức cố gắng nhưng vẫn có lúc, có nơi còn bất cập.
Trong bối cảnh đó, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhìn nhận hoạt động.
Của Hội đồng Nhân dân thành phố vừa tập trung vào trọng tâm của yêu cầu phòng chống dịch Covid-19.
Vừa hoàn thành tốt các nhiệm vụ quan trọng theo quy định.
Hội đồng Nhân dân thành phố đã chủ động, tích cực tham gia công tác phòng chống dịch.
Nhất là ban hành kịp thời một số nghị quyết về chế độ, chính sách đặc thù hỗ trợ người dân.
Bị tác động bởi dịch và động viên lực lượng tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Đồng thời, duy trì hoạt động giám sát có trọng tâm, trọng điểm bằng nhiều hình thức.
Giám sát trực tiếp và giám sát qua báo cáo đối với các phường xã, quận huyện.
Về tình hình triển khai thực hiện công tác phòng chống dịch.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trọng Hào, giám đốc Bệnh viện Gia Liễu tp Hcm cho biết.
Đơn vị đã khẩn trương cử hàng chục nhân viên y tế trở lại bệnh viện giã chiến số 12.
Đóng tại khu tái định cư Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức. Ngay sau khi có chỉ đạo từ Sở Y tế tp Hcm.
Về việc chuẩn bị tiếp nhận điều trị bệnh nhân COVID-19 nhiễm biến chủng Omicron.
Trong trường hợp chủng này được phát hiện tại địa phương.
Cụ thể, lực lượng được Bệnh viện Gia Liễu điều động có tổng cộng 30 người.
Bao gồm 10 bác sĩ, 20 điều dưỡng trở lại.
Các nhân viên y tế sẽ trở lại sắp xếp phòng bệnh, kiểm tra các trang thiết bị điều trị.
Tại bệnh viện giã chiến số 12.
Đặc biệt, bên cạnh khu điều trị COVID-19 sẵn có, các bác sĩ sẽ thiết lập thêm khu vực riêng.
Để theo dõi, điều trị cho các trường hợp nghi nhiễm và xác định nhiễm biến chủng Omicron.
Trước đó, theo lộ trình của ngành y tế tp hcm, bệnh viện giã chiến số 12 với quy mô 3.500 giường.
Là một trong 13 cơ sở sẽ dừng hoạt động khi hoàn thành nhiệm vụ.
Dự kiến sẽ đóng hoàn toàn vào ngày 30 tháng 11.
Trong một tháng này, bệnh viện giã chiến này cũng không tiếp nhận bệnh nhân mới.
Tuy nhiên, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 có diễn biến mới, lộ trình trên đã thay đổi.
Theo tiến sĩ bác sĩ Hào, sau thời gian thành phố Hồ Chí Minh mở cửa bình thường mới.
Hoạt động khám chữa bệnh tại bệnh viện Gia Liễu.
Đã dần ổn định trở lại với khoảng 1.300 lượt bệnh nhân mỗi ngày.
Do đó, khi phải điều một lượng lớn y bác sĩ đi chống dịch khẩn trương.
Bất ngờ, bệnh viện có gặp áp lực trong việc phân bổ nhân sự phục vụ người dân.
Dù vậy, các nhân viên y tế của bệnh viện đều trong tinh thần sẵn sàng vào cuộc chiến mới với Covid-19.
Giám đốc Bệnh viện Gia Liễu tp hcm cho biết hiện chưa có hướng dẫn cụ thể.
Từ Sở Y tế tp hcm về phác đồ điều trị bệnh nhân nhiễm chủng Omicron.
Chưa rõ có khác gì so với cách điều trị bệnh nhân COVID-19 trước giờ hay không.
Tuy nhiên, theo các thông tin từ y văn thế giới hiện tại, biến chủng Omicron được cho là có thể.
Lây lan nhanh hơn nhưng độc lực nhẹ hơn chủng Delta đang lưu hành phổ biến tại Việt Nam.
Trong thời gian tới, nếu áp lực điều trị gia tăng, bệnh viện giã chiến số 12 sẽ cần thêm.
Sự hỗ trợ nhân lực từ các bệnh viện khác.
Thành phố Hồ Chí Minh chọn riêng bệnh viện giã chiến số 12 để sàng lọc, tiếp nhận người nhiễm biến chủng Omicron.
Chứ không điều trị chung.
Điều này sẽ giúp cho ngành y tế thuận lợi trong việc khoanh vùng, dập tắt biến chủng mới.